Người Nhật có một cái quan niệm, một cái khái niệm đó là tắm rừng.
Có nghĩa là khi mà bạn chạy bộ, bạn đi bộ ở trong một cái không gian thiên nhiên như thế này.
Bạn sẽ được tận hưởng hoàn toàn những cái năng lượng tích cực từ trái đất, từ cây cỏ, từ vạn vật thiên nhiên.
Và bạn hòa mình hoàn toàn với cuộc sống.
Và tôi nghĩ rằng là có một cái trải nghiệm vào một buổi sáng mùa xuân đầu năm.
Một cái sự khởi đầu cho một năm mới.
Trong một tâm trạng hết sức hứng khởi.
Với một thể chất hoàn toàn thư giãn, sảng khoái.
Và tìm cách để vượt qua chính bản thân mình.
Vượt qua những khó khăn để đối diện với những thách thức sắp tới trong cuộc sống.
Đó là một cái ý nghĩa mà tôi nghĩ là rất nhiều người nên trải nghiệm.